Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình An ninh mạng tuần này.
Thưa quý vị, trước sự phát triển vượt bậc của công nghệ, đặc biệt là trên các nền tảng số.
Vấn đề bản quyền báo chí đã và đang phải đối mặt với nhiều thách thức.
Các vi phạm ngày càng trở nên phổ biến ở nhiều loại hình xuất bản.
Từ chương trình truyền hình đến báo điện tử.
Chính sự hỗ trợ của công nghệ cũng khiến tình trạng sao chép tác phẩm.
Cắt ghép tác phẩm báo chí trái phép và tạo ra nhiều bản sao.
Thậm chí một nội dung được đầu tư công phu.
Nhưng chỉ trong một thời gian ngắn đã bị khai thác trái phép, sao chép, lan truyền rộng rãi.
Khi đó, làm thế nào để thực sự chứng minh ai, đơn vị nào là chủ sở hữu?
Và đâu mới là bản gốc trong số vô vàn những bản giống nhau đăng tải trên các nền tảng số?
Nội dung này sẽ được chúng tôi phân tích trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ, chương trình xin được bắt đầu với những tin tức cảnh báo về an toàn an ninh thông tin trong tiểu mục Nhận diện.
Xu hướng công nghệ trong phát triển nội dung đa nền tảng.
Vấn đề bảo mật, thực tiễn ứng dụng công nghệ trong phát triển nội dung đa nền tảng tại Việt Nam.
Đó là những nội dung chính được đề cập trong hội thảo ứng dụng công nghệ trong phát triển nội dung đa nền tảng.
Do Cục Truyền thông Công an Nhân dân phối hợp cùng MCV Group tổ chức.
Nằm trong chuỗi sự kiện Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân toàn quốc lần thứ 13.
Thuật ngữ đa nền tảng được nhắc đến nhiều tại hội thảo.
Đây cũng là xu hướng báo chí mà khán giả tiếp cận tin tức nhanh nhất trên tất cả các nền tảng kỹ thuật số khác nhau.
Hội thảo là dịp đề cập và gợi mở hướng tiếp cận phù hợp trong tiến trình chuyển đổi số trong lĩnh vực báo chí truyền thông nói chung, báo chí Công an Nhân dân nói riêng.
Liên minh chống lừa đảo toàn cầu Gasa mới đây đã công bố một báo cáo về tình trạng lừa đảo trực tuyến trên toàn cầu.
Theo báo cáo này, chỉ tính riêng trong năm 2021, Việt Nam hiện là quốc gia có tỷ lệ lừa đảo qua mạng cao.
Số vụ lừa đảo tại Việt Nam hiện có tỷ lệ 0,89 vụ trên 1.000 dân, với hơn 87.000 vụ lừa đảo được ghi nhận.
về thiệt hại báo cáo của gasa ghi nhận con số ba trăm bảy mươi bốn triệu usd trong năm hai nghìn hai mươi một tương đương khoảng thiệt hại bốn hai trăm linh usd mỗi vụ lừa đảo và ba tám usd nếu tính trên đầu người

hiện nay một hướng đi mới là ứng dụng công nghệ blockchain để ngăn chặn ngay từ đầu các vi phạm bảo vệ bản quyền trên môi trường số

Hiện nay, một hướng đi mới là ứng dụng công nghệ blockchain để ngăn chặn ngay từ đầu các vi phạm về bản quyền báo chí.
Bởi công nghệ blockchain có tác dụng lưu giữ các dữ liệu liên quan như thời gian, địa điểm và nhận dạng của người sáng tạo nội dung.
Dữ liệu trên nền tảng blockchain được bảo vệ bằng mã hóa nên sẽ giúp tác giả bảo vệ sản phẩm của mình không bị vi phạm hoặc ăn cắp bản quyền.
Sự phát triển bùng nổ của công nghệ góp phần làm thay đổi thị hiếu và cách theo dõi tin tức của công chúng.
Họ tiếp cận nội dung trên đa nền tảng.
Theo sở thích, theo nhu cầu cá nhân với nhiều loại thiết bị được kết nối Internet.
Điều này mang đến nhiều cơ hội nhưng cũng ẩn chứa nhiều thách thức với những nhà sáng tạo nội dung.
Chuyển đổi số trong báo chí được nhận định là xu thế tất yếu, không thể cưỡng lại.
Không thể phủ nhận, AI, Big Data và đặc biệt là làn sóng blockchain hiện nay đang từng ngày góp phần vào sự thay đổi của báo chí.
Nắm bắt được xu thế, làm chủ công nghệ, các tòa soạn sẽ mang sản phẩm nội dung số đến với đông đảo công chúng.
Theo cách nhanh hơn, thông tin minh bạch hơn và khả năng lưu trữ tốt hơn.
Theo chiều ngược lại, nếu chậm thay đổi, bất cứ tòa soạn nào cũng có thể bị tụt lại phía sau.
Truyền hình Công an Nhân dân ANTV đang đặt mục tiêu chuyển đổi số mạnh mẽ, nhất quán với mô hình tòa soạn hội tụ, nhà báo đa phương tiện.
Hiện nay, sản phẩm nội dung của ANTV đang được phân phối rộng khắp trên đa nền tảng như truyền hình số, truyền hình cáp, truyền hình internet, ứng dụng OTT, mạng xã hội. Đáng chú ý,
Kênh YouTube của Truyền hình Công an Nhân dân trở thành một trong những kênh YouTube hàng đầu tại Việt Nam với 6 triệu người theo dõi và hơn 4 tỷ lượt xem.
Trân trọng cảm ơn hai vị khách mời là ông Huy Nguyễn, Phó Chủ tịch Hiệp hội Blockchain và ông Lê Tấn Phước, Giám đốc điều hành đại diện công ty Cyber SSI đã tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay ạ.
Chúng ta thì ngồi đây với một cái câu chuyện tôi nghĩ rằng là ai cũng quan tâm, đó chính là báo chí đang chuyển đổi số như nào, đang tham gia vào cái công cuộc chuyển đổi số này ra sao.
Vậy ngay bây giờ thì tôi rất muốn hỏi ông Huy là blockchain đến với Việt Nam và sẽ tham gia như thế nào cũng như là hỗ trợ đặc biệt cho lĩnh vực báo chí của chúng tôi ra sao ạ?
Blockchain nó rất là tốt ở cái yếu tố minh bạch, an toàn và tự động.
Cho một cái sản phẩm quý vị tạo ra bây giờ, đặc biệt là những sản phẩm số, phần lớn rất là khó.
Nhất là những cái video ngắn ngắn nữa, thật ra rất là khó để mà có thể phân biệt được cái video nào là video gốc, video thật so với cái video nào được tạo ra đầu tiên.
Vậy thì trong blockchain nó có một cái khái niệm nó gọi là NFT, có nghĩa là một cái định danh số, có thể coi như là một cái ADN của một cái tác phẩm số và được giữ lại trên toàn thế giới.
Bây giờ chúng ta có thể nghĩ rằng chúng ta post một cái clip đầu tiên lên trên YouTube, chúng ta nghĩ là nó an toàn, hay là trên Facebook.
Nhưng thật sự thì chúng ta đã thấy là Facebook hay YouTube hoàn toàn có thể là.
Lấy nó đi, hoặc là có thể bỏ nó xuống, hoặc có thể đổi những cái algorithm, những cái thuật toán để mà người ta không thể tìm kiếm được nó nữa.
Thì đó là cái vấn đề chung của việc phụ thuộc vào một số những nền tảng quá lớn.
Công nghệ blockchain cho phép cái chuyện đó nó phân tán ra một cách phi tập trung, nó sẽ được lưu giữ lại bởi tất cả mọi người.
Khán giả nào đã quan tâm, đã từng xem, họ hoàn toàn có thể lưu trữ lại và họ sẽ lưu trữ lại cả cái định tính đó nữa, cái định danh đó nữa.
Thì nó sẽ giúp cho một cái sản phẩm của mình á, nó có cái quy trình đầu tiên để nó.
Khai sinh được thừa nhận bởi tất cả mọi người chứ không phải bởi một vài cái tổ chức nào cả.
Chúng tôi thì cũng rất hy vọng rằng là với cái công nghệ chuỗi khối, với NFT thì các sản phẩm sẽ được mã hóa, sẽ được lưu giữ ở nhiều nơi.
Tuy nhiên thì một vấn đề đặt ra nữa đó chính là bảo vệ an toàn an ninh cho cái dãy chuỗi khối đấy.
Vậy thì vấn đề an ninh mạng đặt ra trong cái bảo vệ cái chuỗi khối này như thế nào?
Xin mời ông Tấn Phước ạ.
Sử dụng blockchain, chúng ta có thể phát hiện được video đó.
Có phải là video gốc hay không hoặc là đã qua những cái lần cập nhật chỉnh sửa như thế nào.
Nhưng đó góc độ là để mà xác định.
Ngoài ra thì với cái nhìn ở góc độ về an ninh mạng á.
Thì bên này chúng tôi có thể là sử dụng những công cụ khác.
Để biết được là những video clip đó nó đã được phát tán ở phạm vi nào, những khu vực nào.
Thậm chí là ở một cái diện rộng chúng ta không thể kiểm soát được.
Nhưng với là công nghệ với lại Big Data đã được lưu trữ sẵn.
Một số vùng domain đã đưa vô blacklist.
hay là những cái thuật toán nhận dạng

Theo dữ liệu gốc thì chúng ta có thể là phát hiện được đâu là cái văn bản gốc và đâu là giả mạo.
Vậy thì với các cái cuộc tấn công về an ninh mạng ấy,
Thì nếu mà các cái bản quyền khi chúng ta được bảo vệ ở trên NFT.
Thì cái khả năng về các cái cuộc tấn công đấy thì sẽ như thế nào?
Các cuộc tấn công về an ninh mạng thì nó lại phụ thuộc vô các cái nhà đài, những cái đơn vị cung cấp dịch vụ.
Thì chúng ta phối hợp với những cái third party như thế nào?
OTT sử dụng OTT gì.
Thì đó do cách chúng ta vận hành.
Thì một trong những cái tấn công phổ biến nhất.
Ví dụ như là DDoS chẳng hạn, gọi là tấn công bằng từ chối dịch vụ.
Thì gần như cái này là khi bị đánh sập đường truyền là chúng ta là vô phương chống đỡ.
Gần như chỉ có là chúng ta có thể trang bị những công cụ thiết bị phần cứng.
Hoặc là những cái xe dự phòng để cái xe này sập thì chúng ta chuyển qua cái xe khác.
Rõ ràng là khi chúng ta chuyển đổi số thì dữ liệu luôn là câu chuyện rất là quan trọng.
Vậy thì đối với blockchain thì sẽ có tham gia như thế nào trong việc mà bảo vệ cái dữ liệu của chúng tôi?
Và thậm chí như tôi đây thì chúng tôi rất muốn là những cái sản phẩm của An ninh TV sẽ được bảo vệ.
Bởi những cái nhiều cái chìa khóa và thậm chí là các cái cuộc tấn công sẽ được hạn chế một cách tối đa.
Blockchain cơ bản chính là một cơ sở dữ liệu phân tán.
Nó là cái nguồn gốc sâu xa nhất, cơ bản nhất của blockchain là như thế.
Nó là một cách sắp xếp dữ liệu khác với lại cái cách xếp dữ liệu hiện tại.
Nhưng mà cái yếu tố rất quan trọng của nó là phi tập trung và phân tán.
Có nghĩa rằng không phải chỉ có một đơn vị nắm cái quyền sở hữu cái tài liệu.
Và có quyền làm bất cứ cái gì với tài liệu đó mà rất nhiều những đơn vị nào đó tham gia.
Ví dụ rằng An ninh TV.
Có thể có một số đối tác rất thân thiết.
Có thể là từ Bộ Công an.
Có thể từ một số những cái báo đài hay một số những cái đơn vị khác.
Thì họ cùng tham gia vào một cái hệ thống bảo vệ tất cả những cái tài liệu đó.
Thì trong trường hợp chỉ một mình An Ninh TV bị tấn công.
Hoặc là những cái đơn vị khác bị tấn công.
Thì chúng ta vẫn còn những đơn vị khác backup.
Và những đơn vị khác vẫn tham gia vào cái hệ thống để bảo đảm rằng những cái quyền được cấp ra.
Những cái NFT, những cái data đó vừa được lưu trữ lại rất lâu và chính danh nữa.
Thì dĩ nhiên trong cái quá trình đó thì An ninh TV cũng sẽ phải lưu trữ cả những cái tài liệu của họ.
Đúng không? Bởi vì đó là partner.
Nhưng mà đó là như là thiết lập được một cái hệ thống phòng vệ chung với nhau.
Với cái cơ sở hạ tầng, thậm chí với những cái gì chúng tôi đang làm bây giờ.
Thì làm thế nào ngay một lập tức một cơ quan báo chí như chúng tôi có thể thực hiện?
Có thể sử dụng blockchain để có thể bảo vệ những cái sản phẩm của mình như vậy?
Bước đầu tiên tiên quyết đó là mình quyết định mình làm một cái hệ thống cơ sở dữ liệu phân tán.
Thì mình sẽ bắt đầu từ cái bước đó.
Mình sẽ bắt đầu mình thay đổi những cái cấu trúc cơ sở dữ liệu hiện tại từ bản thân mình thôi.
Ban đầu chỉ một mình mình chơi.
Xong sau đó nếu như càng có thêm một số những đơn vị khác tham gia.
Hoặc là những cái bên từ hiệp hội blockchain chẳng hạn.
Rất là nhiều những cái tổ chức được tạo ra là mục đích là để tạo ra những cái liên minh như thế này.
Thì khi đó họ sẽ bắt đầu họ tham gia vào.
Nó sẽ có cái bước là giao thoa giữa hai bên.
Cross giữa hai bên, bắt đầu chuyển data qua hỗ trợ cho nhau.
Khi các bạn có hai ba đơn vị bắt đầu tham gia vào.
Chúng ta sẽ thấy cái hệ sinh thái nó grow lên.
Và tới một lúc nào đó nó có chừng 20 cái hệ sinh thái.
Các cái đơn vị khác nhau tham gia vào.
Thì nó sẽ tự nhiên tạo thành một cái blockchain network.
Chi phí để vận hành blockchain nếu chỉ một đơn vị ngay lập tức tham gia vào.
Thì chưa có những cái gì quá là khác so với lại trước đây.
Nhưng khi mà càng nhiều cái đơn vị tham gia vào.
Chúng ta sẽ thấy có cái sự gia tăng về chi phí.
Nhưng bù lại nó là cái sự an toàn hơn.
Nhiều ý kiến thì cũng lo ngại rằng là.
Các cái đơn vị chúng ta bây giờ chưa đủ cơ sở hạ tầng.
Cũng như về mặt công nghệ để có thể đáp ứng.
Việc chúng ta chuyển đổi số.
Hay thậm chí là chúng ta lưu giữ dữ.
bây giờ chúng ta có thể đáp ứng
Rồi là điện toán đám mây, big data.
Hay thậm chí là blockchain.
Vậy thì theo ông Tấn Phước thì.
Các cơ quan báo chí như chúng tôi.
chúng ta phải chuẩn bị như thế nào
Đặc biệt là đối với An ninh TV thì rất nhiều các cái đơn vị là địa phương nữa. Thì.
Họ sẽ phải chuẩn bị như thế nào ạ?
Việc đầu tiên là lãnh đạo đơn vị.
Phải có một cái nhận thức chính xác.
Và hiểu rõ về cái nguy hại của cái hệ thống bảo mật như thế nào.
Và từ đó có những cái chủ trương chính sách phù hợp.
Ví dụ như trước nhất thì là.
Vấn đề về đào tạo con người.
Chúng ta sẽ có những chương trình định kỳ.
Đào tạo cho nhân viên vận hành chúng ta hiểu bảo mật như thế nào.
Và quy trình chúng ta ứng xử.
Xử lý công việc như thế nào cho nó đúng.
Để nó giảm thiểu những cái nguy cơ về tấn công mạng.
Chúng ta là nên có những chương trình đánh giá định kỳ.
Về hệ thống an toàn bảo mật thông tin.
Có phương pháp đánh giá từ bên ngoài.
Để xem bên ngoài nó phát hiện những lỗ hổng nào.
Và có những phương pháp chúng ta đánh giá từ bên trong.
Xem thử chúng ta tồn tại những cái nguy cơ hiện hữu nào để khắc phục.
Tức là hai lĩnh vực của hai anh là.
Cũng rất là liên quan đến nhau.
Blockchain sẽ được mã hóa.
Và sẽ là một trong những cái công cụ rất là tốt.
Cho lĩnh vực an ninh mạng của anh.
Để bảo vệ các cái hạ tầng.
Cũng như là dữ liệu không chỉ của cơ quan báo chí.
Và của rất là nhiều các ngành nghề khác.
Một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời ạ.
Với sự đầu tư hạ tầng công nghệ.
Và những thay đổi trong tư duy.
Về bảo vệ bản quyền của các đơn vị báo chí.
Công nghệ blockchain hứa hẹn.
Sẽ được ứng dụng rộng rãi.
Để giải quyết vấn đề bản quyền báo chí.
Trên các nền tảng số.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
cảm ơn các bạn đã theo dõi